Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án trộm xe máy trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thành Tâm, Nguyễn Minh Toàn và Phan Văn Đồng.
Đã liên tiếp gây ra gần 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Trạch và huyện Bố Trạch.
Với thủ đoạn gây án là dùng xe máy đi thăm dò các địa điểm tập trung nhiều xe máy.
Như ở các cổng chợ, quán internet, cây xăng.
Lợi dụng trời tối, sơ hở của chủ xe, nhóm đối tượng này đã dùng vam phá khóa và nhanh chóng thực hiện vụ trộm.
Sau đó chúng mang đi gửi ở bãi giữ xe của bệnh viện chờ tiêu thụ hoặc liên lạc với người tiêu thụ để bán tài sản.
Mỗi xe trộm được chúng bán với giá từ 3 đến 6 triệu đồng.
Các phương tiện là tang vật của vụ trộm đã được công an thị xã Ba Đồn tiến hành thu hồi.
Đồng thời đang làm thủ tục để trao trả cho các bị hại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Tâm, Toàn và Đồng về hành vi trộm cắp tài sản và đang tiếp tục mở rộng vụ án.